Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm và tuyên phạt bị cáo Lê Thanh Bình, sinh năm 1976, ngụ tại quận Bình Tân, tù chung thân về tội tham mô tài sản.
Theo bản cáo trạng, Bình đã lợi dụng việc bán hàng và thu tiền, giả mạo chữ ký và làm giả con dấu của nhiều khách hàng, rồi chiếm đoạt số tiền gần 7 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ án còn có Nguyễn Thị Phương Loan bị tuyên phạt 1 năm 6 tháng tù treo và Dương Thanh Mai 2 năm tù treo về tội thiếu trách nhiệm gây ra hậu quả nghiêm trọng.
Theo bản cáo trạng, Lê Thanh Bình là nhân viên của công ty Casumina thuộc cửa hàng 146 Nguyễn Biểu, quận 5, thành phố Hồ Chí Minh, chuyên kinh doanh xăm lốp xe đạp, xe máy, ô tô.
Từ tháng 3 năm 2009 đến tháng 3 năm 2011, Bình lợi dụng việc bán hàng và thu tiền đã giả mạo chữ ký và làm giả con dấu của nhiều khách hàng.
Rồi chiếm đoạt số tiền gần 7 tỷ đồng.
Đối với Nguyễn Thị Phương Loan được giao nhiệm vụ lập chứng từ hóa đơn bán hàng, báo cáo sổ sách, theo dõi công nợ khách hàng.
Tuy nhiên, khi Bình yêu cầu viết hóa đơn để trình xuất hàng cho khách, Loan đã không kiểm tra và thực hiện đúng quy định, đã tạo điều kiện cho bị cáo chiếm đoạt tiền.
Về phần của Dương Thành Mai với vai trò là cửa hàng trưởng nhưng đã thiếu kiểm tra kiểm soát.
Trong việc bán hàng dẫn đến Bình lợi dụng hành vi vi phạm pháp luật. Sau khi bị bắt, Bình đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.